Công điện khẩn từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Công điện số 75 gửi.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hưng Yên, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Quốc phòng, Công an.
Giao thông vận tải, ngoại giao, tài nguyên và môi trường, thông tin và truyền thông, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, trong ngày mười tháng 10, trên lưu vực Hồ Hòa Bình đã xảy ra mưa lớn.
Lưu lượng về hồ tăng nhanh, đạt mức 9.590 m khối một giây vào lúc 13 h ngày 10 tháng 10.
Mực nước hồ đã vượt cao trình mực nước dâng bình thường.
Để chủ động đối phó, ứng phó, hạn chế thiệt hại do xả lũ hồ chứa gây ra. Văn.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Bằng mọi biện pháp, thông báo kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân, các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông.
Cơ sở nuôi trồng thủy sản trên sông, phương tiện vận tải thủy, các bến đò ngang, các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Khai thác cát sỏi biết thông tin xả lũ hồ thủy điện để chủ động các biện pháp phòng tránh, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Ra soát phương án phòng chống lũ, bảo đảm an toàn cho hạ du, đặc biệt là hệ thống đê điều.
Các khu tập trung dân cư ở bãi sông để sẵn sàng triển khai ứng phó.
Tổ chức tuần tra canh gác, đặc biệt là các vị trí sung yếu hoặc đã bị sự cố trong đợt mưa lũ lớn và xả lũ thủy điện vừa qua để bảo đảm an toàn đê điều.
Chỉ đạo các cơ quan thông tin, truyền thông tăng thời lượng và tần suất đưa tin trên các phương tiện.
Nhất là hệ thống phát thanh tại các phường xã về việc xả lũ các hồ chứa.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chuyên môn, lực lượng dân quân tự vệ hướng dẫn kỹ năng phòng tránh lũ.
Và hỗ trợ người dân, các cơ quan tổ chức liên quan.
Triển khai ứng phó giảm thiểu thiệt hại do xả lũ hồ chứa gây ra.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan triển khai công tác ứng phó với xả lũ hồ chứa.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Hết công điện.